Tại tỉnh Lạng Sơn, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tràng Định vừa khởi tố bị can La Đức Quang.
Trú tại huyện Tràng Định về hành vi hiếp dâm người dưới 16 tuổi.
Từ tin báo của một nạn nhân sinh năm 2004, qua điều tra cơ quan công an xác định đối tượng La Đức Quang.
Đã nhiều lần thực hiện hành vi hiếp dâm nạn nhân.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng La Đức Quang thừa nhận hành vi phạm tội.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.